Tại nhà Quốc hội, Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội tổ chức phiên họp nghe Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Các cơ quan có liên quan giải trình về trách nhiệm quản lý nhà nước trong thực hiện chính sách pháp luật về trợ giúp xã hội đối với người cao tuổi và người khuyết tật.
Cả nước hiện đang thực hiện trợ cấp xã hội hàng tháng cho khoảng 1,7 triệu người cao tuổi và 1,1 triệu người khuyết tật.
Khoảng 20.000 người cao tuổi, người khuyết tật đang được nuôi dưỡng chăm sóc tại các cơ sở trợ giúp xã hội với mức chuẩn trợ cấp xã hội tối thiểu là 270.000 đồng một người một tháng.
Mức hỗ trợ này được các đại biểu cho là thấp và đề xuất điều chỉnh nâng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng nhìn nhận đời sống người cao tuổi, người khuyết tật còn khó khăn.
Mức trợ cấp xã hội đối với người cao tuổi, người khuyết tật còn thấp, bằng khoảng 40% chuẩn nghèo nông thôn.
Các đại biểu đề nghị Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội tiếp tục quan tâm hoàn thiện hệ thống chính sách, pháp luật về người cao tuổi, người khuyết tật nhằm đáp ứng với thực trạng già hóa dân số, gia tăng số lượng người khuyết tật và các dạng dị tật mới, quan tâm hơn trong việc quyết định phân bổ ngân sách nhà nước hàng năm dành cho công tác này.